Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Tháp đã long trọng tổ chức lễ giỗ lần thứ 90 cụ Phó bảng Nguyễn Sinh Sắc, thân sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Lễ giỗ được tổ chức long trọng từ ngày 20 đến ngày 23 tháng 11 với hàng nghìn người dân từ khắp nơi về kính cẩn dâng hương và tưởng nhớ một nhà nho yêu nước, một thầy thuốc, thầy dạy học luôn giúp đỡ người nghèo.
Cụ Nguyễn Sinh Sắc sinh năm 1862, người làng Sen, nay thuộc xã Kim Liên, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An. Năm 1917, cụ về Cao Lãnh, Đồng Tháp, vừa làm thầy thuốc, thầy dạy học và giúp đỡ cách mạng.
Cuối tháng 11 năm 1929, cụ lâm trọng bệnh và qua đời, được người dân làng Hòa An, Cao Lãnh chôn cất tại chùa Hòa Long.